Kỳ thi tay nghề thế giới lần thứ 45 diễn ra tại thành phố Kazan, Liên bang Nga đã kết thúc.
Và đoàn Việt Nam đã đạt được thành tích vượt trội sau 7 lần dự thi.
Đứng thứ 25 trên 63 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia kỳ thi này.
Kỳ thi tay nghề thế giới năm 2019 là kỳ thi lớn nhất về số lượng nước vùng lãnh thổ tham gia.
Và cả số lượng thí sinh lớn nhất từ trước đến nay với hơn 1.300 thí sinh.
Tham dự ở 56 nghề, đặc biệt có 27 nghề là tổ chức giới thiệu kỹ năng tương lai.
Lần đầu tiên đoàn Việt Nam giành huy chương bạc với nghề phay CNC.
Với chiếc huy chương bạc nghề phay CNC của thí sinh Trương Thế Diệu đã khẳng định trình độ.
Của người thợ cơ khí Việt Nam đã tiếp cận được với thế giới khi vượt qua 30 thí sinh khác để giành huy chương. Nhiều nước rất là mạnh, ví dụ như là Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc, Thái Lan thì cái sức cạnh tranh của họ rất là gay gắt và buộc là mình cũng phải thật là phấn đấu và thật là cố gắng để có.
Ngoài ra 8 thí sinh thuộc 7 nghề giành chứng chỉ kỹ năng nghề xuất sắc.
Với 19 thí sinh dự thi 18 nghề năm nay, đoàn Việt Nam đã hoàn thành mục tiêu đổi màu huy chương.
Sau hai kỳ thi gần đây chỉ giành huy chương đồng.
Kỳ thi này cũng là dịp để những người làm chính sách và làm công tác đào tạo Việt Nam học hỏi kinh nghiệm quốc tế.
Họ đưa hết tất cả những công nghệ mới nhất, những trang thiết bị, những công nghệ mới nhất hiện nay.
Và thậm chí những nghề tương lai.
Tất cả những nghề tương lai đó họ cũng đã trình diễn.
Họ thi tại cái cuộc thi này. Đây là một cái sân chơi có thể nói học được rất nhiều.
Tôi cho rằng là mình có tiềm năng.
Bởi vì những cái nghề về công nghệ tương lai ấy, phần lớn là những nghề có công nghệ mới.
Và công nghệ mới tôi cho rằng thế hệ trẻ của chúng ta ở các cái trường, các cái công ty là chúng ta vẫn hoàn toàn tiếp cận được.
Tôi hy vọng là từ năm nay là một bài học để chúng ta sang năm có thể chuẩn bị cho đội ngũ.
Kỳ thi tay nghề thế giới cho thấy trình độ tay nghề cao chủ yếu tập trung ở các nước phát triển.
Của châu Á và.
Châu Âu, các nước có sự đầu tư lớn cho phát triển nguồn nhân lực và đào tạo nghề nói riêng.
Đây cũng là kinh nghiệm cho Việt Nam không chỉ cho các công tác kỳ thi tay nghề lần sau.
Mà còn trong định hướng đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao tương lai.